Nhằm đánh giá tổng kết những thành tựu, bài học kinh nghiệm qua 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, khẳng định giá trị lý luận thực tiễn sâu sắc của bản di chúc.
Ngày 11 tháng 9, Tỉnh ủy Đồng Nai tổ chức hội thảo khoa học, học tập và làm theo lời Bác, rèn luyện phong cách, tác phong công tác của cán bộ đảng viên trên địa bàn tỉnh hiện nay.
Tham luận tại hội thảo đã tập trung làm rõ một số giải pháp, cách thức triển khai thực hiện có hiệu quả chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh gắn với công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Tỉnh ủy Đồng Nai đề nghị các cấp ủy trên địa bàn tiếp tục xây dựng các mô hình học tập thiết thực gắn với nhiệm vụ chính trị của cơ quan, đơn vị và nơi cư trú.
Nêu cao tính tiên phong, gương mẫu của cán bộ.
Đảng viên, tăng cường giám sát chuyên đề đối với cán bộ đảng viên ở các lĩnh vực tiềm ẩn nguy cơ cao phát sinh tiêu cực như đất đai, xây dựng, đô thị và công tác cán bộ.